Việc Mỹ triển khai lực lượng tới tập trận chung với Australia đã thể hiện cam kết bền vững của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đối với chính sách xoay trục an ninh sang châu Á, trong bối cảnh căng thẳng gia tăng trong khu vực.
Đây là tuyên bố của giới chức quân đội Mỹ sau khi Hải quân Mỹ đưa hơn 1.200 lính thủy đánh bộ tới thành phố Darwin, Australia.
Trung tá Brian Middleton, chỉ huy lực lượng lính thủy đánh bộ Mỹ tại Australia cho biết.
The U.S. Cuộc tập trận chung này nằm trong khuôn khổ chương trình kéo dài 25 năm được Tổng thống tiền nhiệm Barack Obama khởi động từ năm 2011 như một phần trong chính sách xoay trục châu Á của mình. Marines began arriving in Australia's tropical north on Tuesday for a 6-month deployment there. And during the period, they will conduct exercises with the Australians and visit Chinese forces.
Cuộc tập trận năm nay có sự tham gia lớn nhất về số lượng máy bay Mỹ tới Australia trong thời bình.
Cụ thể, có 13 máy bay được triển khai tới Australia đợt này.
Trong suốt chiến dịch tranh cử, Tổng thống Mỹ Donald Trump luôn đòi hỏi các đồng minh châu Á phải đảm đương trách nhiệm an ninh lớn hơn trong khu vực.
Phủ bóng đen lên chiến lược xoay trục sang châu Á.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, nhà lãnh đạo Mỹ đã bày tỏ cam kết bảo vệ các đồng minh châu Á trước những mối đe dọa gia tăng.